Do ảnh hưởng của cơn bão số 5, vào đêm ngày 30 và dạng sáng ngày 31 tháng 10.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có hơn 142.000 hộ dân bị mất điện.
Trong đó có 8 huyện bị mất điện hoàn toàn, hơn 27 hộ dân bị ảnh hưởng.
Ngay sau khi phát hiện sự cố, Điện lực Thăng Bình đã thông báo bằng tin nhắn cho người dân được biết.
Đồng thời huy động toàn lực lượng ra soát, triển khai khắc phục sự cố cây cối ngã đổ vào đường dây điện gây mất điện.
Công ty Điện lực Quảng Nam cho biết, ngoài huyện Thăng Bình.
Nhiều địa phương khác trên địa bàn tỉnh cũng đã xảy ra sự cố mất điện gián đoạn.
Hiện công ty đang chỉ đạo các đơn vị trực thuộc tập trung lực lượng, phương tiện.
Nỗ lực khắc phục, sớm cấp điện trở lại vào chiều tối nay 31 tháng 10.